Cứ ngỡ tất cả những người đã chọn ngành y, đặc biệt là ngành pháp y, thì chắc hẳn phải ăn đến gan hùm mật gấu rồi mới có đủ bản lĩnh sống trọn đời với cái nghề kinh dị và rùng rợn này.
Tuy nhiên, ông thì không như vậy. Bản thân ông cũng đã từng bị xác chết hù dọa tới mức sợ vỡ mật, nôn thốc nôn tháo suốt mấy ngày.
Và thậm chí, ông không thể nuốt nổi bất cứ thứ gì, luôn bị ám ảnh với thứ ghê rợn của tử thi.
Rồi những con muỗi miếc rồi nó bay vù lên hết vào người và bám hết vào người, rất là kinh. Khám nghiệm.
Bắt đầu là cởi hết quần áo ra, cái áo cuối cùng của nó, rút ra hai cái đơn thuốc của trại hủi, thế là ghi là hủi giai đoạn cuối.
Cho nên là nó ở cái trại hủi nó lên phố, sau nó tìm chỗ chết, nó chui vào cái tắc xăng.
Đấy là bắt đầu là khám nghiệm cái vụ đầu tiên mà rất là hôi thối mà bị hủi, rất là kinh. Về không ăn được cơm.
Cho nên là mới đầu đã bị một cái quả rất là kinh rồi. Nhưng mà sau là muốn bỏ nghề.
Tại vì mình trước kia là 10 năm làm trưởng khoa ngoại sản ở bệnh viện Thanh Miện, toàn là người sống, mổ người sống thơm tho, toàn vô trùng.
Những tưởng sau trải nghiệm lần đầu đáng nhớ đó, ông sẽ tẩn đến tận già.
Nhưng kỳ lạ thay, sau khi những sợ hãi ám ảnh đó qua đi, ông lại cảm thấy bình thường và muốn gắn bó với nghiệp này.
Theo dòng ký ức của người lính già, được nghe ông kể về chuyện đời, chuyện nghề, nhiều vụ án éo le đi vào máu.
Nhưng nhờ những kết quả giám định pháp y của ông, vụ án đã được sáng tỏ.
Có một hôm.
Người dân ở cái bờ mương Đông Khê thuộc huyện Ngô Quyền, Hải Phòng.
Người ta thấy có một bao tải đang trôi trên sông.
Mở ra thì có hai cánh tay thôi.
Xong rồi cơ quan điều tra đi dọc bờ sông khoảng độ 2 cây số.
Thì vớt được tổng cộng là 3 bao tải vớt lên.
Mở ra thì chắp lại.
Thành ra một.
Cơ thể con người thành 7 khúc.
Trên người thì.
Ở đầu thì có một vết chém thủng đầu 7 phân.
Còn người nghiếc thì không có vết gì cả.
Chứng tỏ là thằng này bị chết là do bị vật sắc nhọn chém vào đầu 7 ngày liền.
Cứ chiều nào cũng họp để điều tra có ra tung tích hay không.
Mà cần nhất là phải biết được cái tung tích.
Sau đó mới lần ra vụ án.
Thế bác sĩ Pháp Y.
Là tôi lúc ấy phải tìm được cái da tay nó, cái bao tay của nó.
Mà nó đã rách nát rồi.
Mà nó trương lên.
Vì chết 10 ngày.
Cho nên những vân tay nó trương, nó phù nề hết.
Không nhìn rõ.
Xong tôi về.
Về học ở Liên Xô đấy.
Về là muốn làm cho cái vân tay nó rõ lên.
Phải ngâm phóc môn.
Đặc biệt hơn.
Làm cho các cơ và da nó bị co lại.
Thì những cái vân tay nó phù, nó bị co lại.
Thế là mình in.
Mình làm cái chỉ bản.
In vào chỉ bán.
Được 10 cái ngón.
Cái dấu, cái vân tay 10 ngón.
Thế là đưa ra cái tàng thư.
Tra cứu tàng thư.
Biết được thằng này làm chứng minh.
Cho nên vân tay trong chứng minh khớp với cái vân tay của in.
Tìm ra nhà nó ở Cầu Tre.
Số nhà, tên bố mẹ.
Lập tức tôi mới đến cái nhà mà nó ở đấy.
Thì bố nó đi vào Sài Gòn.
Còn mẹ thôi.
Thế là biết là cái tổ khám nghiệm hiện trường phát hiện ra ở trong buồng.
Nó ở đấy, có những vết máu bắn vào tường.
Rồi ở trong nhà tắm cũng có vết máu.
Chứng tỏ là bố chặt xác con ở trong nhà tắm.
Xong rồi bỏ bao tải gì.
Thế là biết chính xác như thế.
Cho người vào Sài Gòn luôn.
Cho hai ông điều tra vào Sài Gòn.
Vào Sài Gòn thấy anh này đang chuẩn bị lên tàu để trốn đi nước ngoài.
Thế là bắt về, di lý về Hải Phòng.
Trải qua nhiều vụ án đáng nhớ trong sự nghiệp của mình.
Sau này khi đã quen tay, đã quen với mùi tử thi phân hủy.
Thì những thứ đã từng khiến ông cảm thấy như chết đi sống lại kia lại trở thành chuyện nhỏ.
Ông cho rằng đời pháp y có nhiều thứ đáng phải quan tâm hơn là xác chết hay mùi thối.
Và một trong số đó là trách nhiệm nặng nề của những người bắt tử thi lên tiếng như ông.